Tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, chương trình công bố giới thiệu điểm đến an toàn và kích cầu du lịch đã diễn ra.
Với sự tham gia của 7 tỉnh thành phố gồm thành phố Hồ Chí Minh, Bà Rịa Vũng Tàu, Bình Dương, Bình Phước, Bình Thuận, Đồng Nai và Tây Ninh.
Những tỉnh thành phố này đã cùng thỏa thuận thống nhất cam kết tham gia chương trình 7 địa phương du lịch an toàn và hấp dẫn.
Có 5 nội dung được 7 địa phương cùng các doanh nghiệp thống nhất trong hội nghị, trong đó tiêu chí an toàn du lịch được đặt lên hàng đầu.
Tiếp đó là xây dựng bản đồ số du lịch an toàn tại từng địa phương, đồng thời tích hợp vào bản đồ chung của 7 địa phương.
Triển khai các gói kích cầu du lịch, công tác truyền thông được đẩy mạnh từ địa phương đến trung ương.
Trên cơ sở biên bản cam kết này, các chương trình hợp tác cụ thể sẽ được các địa phương và các doanh nghiệp bàn bạc thống nhất.
Thành kế hoạch hành động cụ thể và triển khai chung.
Cũng trong dịp này, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã công bố giới thiệu điểm đến an toàn.
Ngoài việc bảo đảm 100% cơ sở du lịch an toàn phòng chống dịch, tất cả các cơ sở du lịch đồng loạt giảm giá.
Cụ thể, khách sạn 3 sao trở lên giảm 30% giá niêm yết, cơ sở lưu trú 1 và 2 sao giảm 20% giá.
Các cơ sở khác giảm 10% giá, các địa điểm tham quan ăn uống vận tải giảm từ 10 đến 30%.